Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vừa có công điện gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Quảng Ninh, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ: Bộ Tài nguyên và Môi trường, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương, Quốc phòng, Công an, Thông tin và Truyền thông, Giao thông Vận tải.
Theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của cơn bão số 3, từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 7, khu vực Bắc Bộ các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình sẽ tiếp tục xảy ra mưa lớn.
Lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt, có nơi từ 200 đến 350 mm một đợt.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét tại các tỉnh vùng núi phía Bắc, Trung Bộ, đặc biệt là tại các tỉnh như Hòa Bình, Sơn La, Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Quảng Ninh, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh và Quảng Bình.
Để chủ động đối phó với diễn biến của lũ quét, sạt lở đất, giảm thiểu thiệt hại, đặc biệt là thiệt hại về người, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, các bộ, ngành khẩn trương triển khai thực hiện một số nội dung sau. 1.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa, lũ, lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi bằng mọi hình thức thông tin kịp thời, đầy đủ đến các cấp chính quyền, người dân biết để chủ động phòng tránh. Hai.
Chỉ đạo đến Ủy ban Nhân dân, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cấp xã, huy động lực lượng xung kích cùng với lực lượng dân quân tự vệ làm nòng cốt, triển khai kiểm tra, rà soát những khu vực có nguy cơ cao, các hộ dân sống ven sông suối, kịp thời phát hiện những biểu hiện bất thường, các sự cố, báo cáo chính quyền và thông tin đến người dân để chủ động phòng tránh, sẵn sàng các phương án ứng phó, bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của người dân khi có tình huống xảy ra.
Đặc biệt lưu ý những khu vực dân cư đã xảy ra lũ quét, sạt lở đất trong thời gian vừa qua.
Các bộ ngành và địa phương theo chức năng nhiệm vụ được giao, chỉ đạo các biện pháp sẵn sàng ứng phó với lũ quét, sạt lở đất, triển khai các lực lượng phương tiện sẵn sàng ứng phó, cứu hộ, cứu nạn khi có tình huống xấu xảy ra.
Tổ chức lực lượng canh gác hướng dẫn người dân và phương tiện qua lại các ngầm, tràn, khu vực đường giao thông bị ngập, bến đò ngang, đò dọc để đảm bảo an toàn.
Các cơ quan thông tấn báo chí của trung ương và địa phương, đặc biệt là hệ thống thông tin cơ sở, thường xuyên cập nhật thông tin về diễn biến mưa, lũ quét, sạt lở đất, tăng cường thời lượng phát sóng, truyền tin trên các phương tiện thông tin đại chúng để người dân biết, chủ động phòng tránh.
Trọng việc tuyên truyền phổ biến kiến thức đến người dân để nâng cao nhận thức, kỹ năng ứng phó, tránh chủ quan dẫn đến các thiệt hại đáng tiếc có thể xảy ra như đợt mưa lũ cuối tháng 6 tại vùng núi phía Bắc vừa qua. 6. Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn. Hết công điện.